Thực hiện chức năng của đội quân chiến đấu, trong thời gian qua, cán bộ chiến sĩ quân khu 4 luôn phối hợp chặt chẽ với cấp ủy, chính quyền và nhân dân trên địa bàn, thực hiện có hiệu quả công tác dân vận gắn với chung sức xây dựng nông thôn mới.
Thông qua các hoạt động có ý nghĩa, tình đoàn kết quân dân ngày càng được thắt chặt, tô thắm thêm hình ảnh bộ đội Cụ Hồ trong lòng nhân dân.
Đã gần trưa, nhưng trên tuyến đường dài gần 1 km của thôn Nam Lĩnh, xã Thạch Điền, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh, không khí lao động làm tuyến mương thoát nước hai bên đường để chuẩn bị đổ bê tông.
Được cán bộ chiến sĩ sư đoàn 324 và bà con giáo dân trong thôn khẩn trương thi công với quyết tâm cao nhất nhằm đưa tuyến đường quan trọng này vào sử dụng về đích nông thôn mới cuối năm 2015.

đã gần trưa nhưng trên tuyến đường dài gần một km của thôn nam lĩnh xã thạch điền huyện thạch điền không khí lao động làm tuyến đường quan trọng này vào sử dụng về đích nông thôn mới cuối năm hai nghìn mười tám